Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp ông Choi Chu Ho, Tổng Giám đốc Tổ hợp Samsung Việt Nam.
Nhà đầu tư trực tiếp nước ngoài lớn nhất ở Việt Nam.
Tại cuộc tiếp, Thủ tướng đã lắng nghe cho ý kiến và bày tỏ mong muốn Samsung tiếp tục coi Việt Nam.
Là cứ điểm sản xuất chiến lược của tập đoàn trên thế giới.
Đặc biệt trong bối cảnh các hiệp định thương mại tự do đã có hiệu lực.
Chính phủ Việt Nam cam kết sẽ tạo mọi điều kiện thuận lợi để các nhà đầu tư Hàn Quốc.
Đầu tư mở rộng tại Việt Nam trong thời gian tới.
Bày tỏ lòng cảm ơn, ông Choi Chu Ho mong muốn Việt Nam tiếp tục quan tâm.
Tạo điều kiện thuận lợi để Samsung đóng góp hơn nữa vào tăng trưởng kinh tế Việt Nam.